Sau 88 ngày không ghi nhận trường hợp mắc COVID-19 tại cộng đồng, thì ngày hôm qua 30 tháng 11.
Bộ Y tế đã ghi nhận trường hợp bệnh nhân dương tính với COVID-19, bệnh nhân số 1000.
Có tiền sử tiếp xúc với tiếp viên hàng không trong thời gian cách ly tại nhà.
Vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch để đưa ra các giải pháp xử lý.
Tính đến ngày 1 tháng 12, Việt Nam ghi nhận 1.348 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có 689 trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài, 659 trường hợp mắc trong nước, 35 trường hợp tử vong do có bệnh nền nặng.
Bệnh nhân 1347 đã lây nhiễm từ người cách ly bệnh nhân.
Tổng số tiếp xúc đang được điều tra là 513 người, trong đó tiếp xúc gần F1 theo điều tra ban đầu là 99 người.
F2 là 414 người. Hiện đã lấy mẫu xét nghiệm 337 trường hợp, 123 trường hợp âm tính, còn lại đang chờ kết quả xét nghiệm.
Hiện bệnh nhân 1342 đã lây ra 4 người trong lúc đang cách ly tập trung.
Mà lại đi tiếp xúc với người cách ly ở chuyến bay khác bị nhiễm.
Tiếp đó lại tiếp xúc với người ngoài vào thăm là nguồn lây nhiễm ra bên ngoài.
Đây là trường hợp đầu tiên lây trong khu cách ly.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng yêu cầu làm rõ trách nhiệm trong việc thực hiện quy trình cách ly để lây nhiễm.
Tôi yêu cầu phải làm rõ trách nhiệm về cái việc lây nhiễm này ở bộ phận nào, cá nhân nào trong việc thực hiện các quy trình cách ly.
Cơ quan nào chịu trách nhiệm, cá nhân nào để lây nhiễm không thực hiện quy trình.
Chứ không mà mình nói thủ tục thôi được không chị?
Về việc lây nhiễm sang người khác, Bộ trưởng Y tế nêu rõ, kết quả xác minh bệnh nhân 1342 lây trong cơ sở cách ly tập trung.
Từ bệnh nhân 1325 do không tuân thủ các quy định cách ly tại cơ sở cách ly tập trung.
Bệnh nhân 1347 lây từ bệnh nhân 1342 do không tuân thủ việc cách ly tại nhà.
Trách nhiệm đầu tiên là của các cá nhân.
Bên cạnh đó, các cơ sở tổ chức cách ly cũng đã vi phạm nghiêm trọng trong việc tổ chức cách ly mà buông lỏng trong việc thực hiện các quy định.
Về trách nhiệm của các cơ quan chức năng trong việc để lây nhiễm, Bộ trưởng Bộ Y tế cho rằng.
bệnh nhân một ba trăm bốn mươi hai
bệnh nhân một ba trăm bốn mươi hai đã vi phạm nghiêm trọng các quy định về phòng chống dịch covid mười chín
Và quy định về cách ly tại khu cách ly y tế tập trung cho tổ bay và cách ly y tế tại nhà.
Anh này có hai cái vi phạm nghiêm trọng.
Một là ngay trong cái khu cách ly tập trung là anh đã vi phạm.
Là anh tiếp xúc với các bệnh nhân khác và anh bị lây từ cái bệnh nhân khác. Và thứ hai.
Anh cách ly tại nhà là người ta quy định là anh không được tiếp xúc.
Thì anh lại tiếp xúc với người khác.
Anh vi phạm rất là nghiêm trọng.
Bộ Y tế đề xuất Vietnam Airlines kiểm điểm người đứng đầu phụ trách khu cách ly tập trung của Vietnam Airlines.
và bệnh nhân một ba trăm bốn mươi hai
Ủy ban nhân dân tp Hcm kiểm điểm trách nhiệm của người phụ trách công tác giám sát cách ly y tế phường 2.
Quận Tân Bình và xử lý người quản lý nhà trọ tại 50 phố Bạch Đằng, quận Tân Bình, tp Hcm.
Xử lý nghiêm bệnh nhân 1342 và các trường hợp có liên quan.
Vì đây là trường hợp cố tình vi phạm.
Từ nay đến Tết Nguyên đán.
Mỗi tuần sẽ có 33 chuyến bay cho người Việt về nước.
Theo Bộ Y tế thì các ca lây nhiễm chủ yếu là từ bệnh nhân từ nước ngoài về.
Nếu càng đón người về Việt Nam thì số ca lây nhiễm càng tăng lên.
Do vậy, cần phải có biện pháp hạn chế các chuyến bay đưa công dân về nước.
Trong thời gian tới, có nhiều sự kiện lớn diễn ra.
Nhất là Đại hội Đảng toàn quốc.
Thì công tác bảo đảm an ninh an toàn và phòng chống dịch phải đề ra một cách nghiêm túc.
Bộ Y tế kiến nghị dừng các chuyến bay thương mại vì không hiệu quả.
Và có nhiều rủi ro trong kiểm soát dịch bệnh.
Trong bối cảnh các chuyến bay giải cứu liên tục có người mắc COVID-19.
Bộ Y tế kiến nghị cần phải xét nghiệm không mắc COVID-19 thì mới cho về nước.
Chứ không để tình trạng chở bệnh về Việt Nam như hiện nay.